Bất chấp kinh tế thế giới có nhiều bất ổn, xuất nhập khẩu của nước ta vẫn tăng trưởng cao.
Chỉ tính đến giữa tháng 11 vừa qua, kim ngạch xuất nhập khẩu đã đạt hơn 470 tỷ đô la Mỹ.
Do đó, việc cán mốc 500 tỷ đô la Mỹ trong tháng 12 này được nhận định là hoàn toàn khả thi.
Đây là những tín hiệu tích cực và đáng mừng khi mà năm 2019 đang đi tới những ngày cuối cùng.
Năm 2010, chỉ có 20 mặt hàng cán mốc xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Đến năm 2015, con số này là 23.
Nhưng chưa hết năm 2019 đã có tới 31 mặt hàng.
Không những thế, số lượng mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ usd.
Giờ không chỉ là các mặt hàng công nghiệp mà đã mở rộng sang những mặt hàng nông sản, thủy sản.
Nhóm hàng vốn có các điều kiện gia tăng giá trị khó khăn hơn.
Công tác đàm phán mở cửa thị trường được tập trung triển khai.
Suốt thời gian qua, 16 hiệp định thương mại tự do đã được ký kết.
Trong đó, 12 hiệp định đang có hiệu lực.
Gần đây nhất là hiệp định CPTPP đã mở ra nhiều thị trường mới có sự tăng trưởng cao.
Bên cạnh đó, những giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp như cắt giảm thủ tục hành chính.
Tiếp cận thị trường toàn cầu theo hướng hiện đại.
Cũng tích cực đóng góp vào tăng trưởng kim ngạch xuất nhập khẩu năm nay.
Bình quân kim ngạch xuất nhập khẩu mỗi tháng đạt 43 tỷ đô la Mỹ.
Dự báo cán cân thương mại năm 2019 sẽ cao nhất từ trước tới nay với khoảng 9 tỷ đô la Mỹ.
Điều này giúp tăng nguồn cung ngoại tệ, ổn định thị trường ngoại hối và cán cân thanh toán quốc tế.